Nhân kỷ niệm 73 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, chiều qua đồng chí Trần Thanh Mẫn.
Bí thư Trung mương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Cùng đoàn công tác đã đến thăm tặng quà trung tâm điều dưỡng, chăm sóc người có công.
Vào một số gia đình thương bệnh binh, gia đình chính sách tại tỉnh Hưng Yên.
Đến thăm và tặng quà các gia đình chính sách và trung tâm điều dưỡng chăm sóc người có công tỉnh Hưng Yên.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn khẳng định, 73 năm qua, với đạo lý uống nước nhớ nguồn.
Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, các tổ chức chính trị xã hội.
Luôn quan tâm chăm lo cho các gia đình thương binh liệt sĩ.
Thời gian tới, cấp ủy, chính quyền và các đoàn thể địa phương cần quan tâm tạo điều kiện hơn nữa.
Cho người có công cùng gia đình có cơ hội học tập, tạo việc làm, phát triển kinh tế.
Nâng cao đời sống vật chất, tinh thần, góp phần vào sự phát triển chung của địa phương.
Cùng ngày, đồng chí Trần Thanh Mẫn cũng đã đến dâng hương tại nhà lưu niệm cố Tổng Bí thư Nguyễn Văn Linh.
Dâng hương tưởng niệm Trung tướng Liệt sĩ Nguyễn Bình, người chiến sĩ cách mạng ưu tú.
Có những đóng góp to lớn vào việc thống nhất lực lượng kháng chiến ở Nam Bộ.
Và có buổi làm việc với Thường trực Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Hưng Yên.